Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có chỉ đạo về tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tiêu dùng và đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Về tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh tiêu dùng, Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các sở ngành quận huyện thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa ngăn chặn xử lý tốt tình hình dịch bệnh trên địa bàn, vừa phát triển kinh tế, tập trung vào các nhóm giải pháp như nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh.
Tận dụng cơ hội thu hút các nguồn vốn đầu tư dịch chuyển vào Việt Nam nói chung và thành phố nói riêng.
Về đẩy mạnh và giải ngân vốn đầu tư công, Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các sở ban ngành, Ủy ban Nhân dân quận huyện khẩn trương thực hiện chương trình hành động.
Về thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công trong những tháng còn lại của năm hai nghìn hai mươi.